Tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đã chủ trì cuộc họp với lãnh đạo một số bộ ngành về tình hình giá thịt lợn.
Và bình ổn thị trường những tháng còn lại của năm 2020.
Báo cáo của Bộ Nông nghiệp cho thấy giá thịt lợn hơi trung bình cả nước.
Khoảng từ 60 đến 67 đồng một kg, cá biệt có nơi đã lên tới 75 đến 80 đồng một kg.
Trong khi đó, theo phân tích của Tổng cục Thống kê, giá thịt lợn thời điểm này.
Đã tăng gần 19% so với cùng kỳ năm trước.
Dự báo nếu giá thịt lợn tăng ở mức 80 đồng một kg thì sẽ làm CPI chung tăng khoảng từ năm.
Đến 0,7%, đưa mức CPI bình quân năm 2019 dự báo tăng dưới 3% so với năm 2018, vẫn trong vùng kiểm soát.
Tuy nhiên phải có hướng để kiểm soát xu thế giá tăng cao, hạn chế lạm phát kỳ vọng.
Tạo dư địa cho điều hành giá năm 2020.
Phó Thủ tướng khẳng định giá thịt lợn đã tăng vượt cả dự báo từ đầu năm 2019.
Nhất là xuất hiện tình hình phức tạp về đầu cơ thịt lợn.
Phó Thủ tướng giao Bộ Nông nghiệp nhanh chóng công bố tình trạng.
Và đưa ra các giải pháp đáp ứng cung cầu, bù đắp thiếu hụt, nhất là trong dịp lễ Tết.
Phần thiếu hụt, Phó Thủ tướng giao Bộ Công Thương tính toán từng tháng.
Báo cáo chính phủ nhập khẩu thêm từ nước ngoài, bảo đảm cung cầu thịt lợn trong nước.
Hài hòa lợi ích giữa người sản xuất, người tiêu dùng và doanh nghiệp trong lưu thông phân phối.